Sở Tài nguyên và Môi trường vừa báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc xả nước rửa bể ra môi trường của công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà.
Và đề nghị công ty này không xả thải ra suối Đồng Bãi, thôn Dục, xã Yên Bình, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Xét báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường, ngày 1 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố có văn bản số 10416 yêu cầu Công ty Cổ phần Đầu tư Nước sạch sông Đà.
Nghiêm túc thực hiện công tác quản lý, vận hành của bể chứa trung gian theo đúng quy định, đảm bảo an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Trước khi xả thải, công ty phải có thông báo gửi chính quyền địa phương biết và giám sát, tránh gây hoang mang cho dư luận, nhân dân trong khu vực.
Chất lượng nước xả thải phải đạt tiêu chuẩn môi trường cho phép, đề nghị đơn vị nghiên cứu thay đổi phương án xả thải, không xả thải ra suối Đồng Bãi, thôn Dục, xã Yên Bình, huyện Thạch Thất.
Căn cứ kết quả phân tích các mẫu nước xả thải tại phòng thí nghiệm, nếu các thông số ô nhiễm vượt tiêu chuẩn, Ủy ban nhân dân thành phố giao Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính theo đúng quy định.